Cảng Quy Nhơn đã khai trương tuyến dịch vụ vận tải trực tiếp từ cảng Quy Nhơn đi các nước khu vực Đông Bắc Á nhằm kết nối nguồn hàng tại khu vực Tây Nguyên xuất khẩu đi các nước như Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Sự kiện sẽ mở ra một giai đoạn phát triển mới cho khu vực miền Trung Tây Nguyên nói chung và tỉnh Bình Định nói riêng, giúp việc giao thương hàng hóa đến các thị trường trong khu vực Bắc Á được thuận lợi hơn nhờ vào việc rút ngắn được thời gian và giảm chi phí vận chuyển, tăng khả năng cạnh tranh của hàng hóa so với các nước trong khu vực.
Việc mở tuyến vận tải biển từ Quy Nhơn đi trực tiếp đến khu vực Bắc Á là nhu cầu rất cần thiết và mang lại nhiều lợi ích cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Thời gian ban đầu, mỗi tháng, tuyến dịch vụ này sẽ vận chuyển khoảng 1.400 container, tương đương khoảng 17.000 đến 19.000 tấn hàng hóa.
Dự kiến giai đoạn thu hút thị trường, các chủ tàu sẽ thực hiện mỗi tuần một chuyến, nếu thị trường thuận lợi sẽ nâng lên mỗi tuần hai chuyến.